An ninh môi trường và hàng hải vì một biển Đông xanh là chủ đề của hội thảo khoa học quốc tế.
Được tổ chức tại thành phố Hải Phòng với sự tham dự của gần 150 đại biểu là các nhà khoa học.
Nhà quản lý trong nước và quốc tế.
Hội thảo do Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Hội Thiên nhiên và Môi trường Biển Việt Nam tổ chức.
Biển Đông không chỉ là không gian sinh tồn của 10 quốc gia và vùng lãnh thổ trong khu vực.
Mà còn có vị trí chính trị, địa kinh tế và địa văn hóa quan trọng đối với Đông Nam Á và toàn cầu.
Đây cũng là vùng biển đa dạng về các loại hình tài nguyên sinh vật và phi sinh vật như thủy sản, du lịch, tài nguyên khoáng sản.
Đặc biệt, Biển Đông là tuyến hàng hải huyết mạch nối liền Thái Bình Dương với Ấn Độ Dương.
Bắc Mỹ, Đông Á với Nam Á, châu Âu, châu Phi với Trung Cận Đông nên được ví như ngã ba đường của thế giới.
Tuy nhiên, Biển Đông đang phải đối mặt với các thách thức ngày càng gia tăng đối với an ninh môi trường biển.
An toàn an ninh và tự do hàng hải, hàng không, nhất là các hoạt động hủy hoại môi trường và nguồn lợi đa dạng sinh học biển, xâm phạm quyền tự do hàng hải. Kính thưa quý vị, Từ cái kinh nghiệm của hội thảo này thì chúng tôi dự kiến là hàng năm sẽ tìm mọi cách, vận động mọi nguồn lực để có thể có những hội thảo khác. Tất nhiên là những chủ đề khác, cụ thể khác nhau nhưng trong một cái luồng, cái hướng đi, bởi vì vấn đề môi trường, vấn đề tài nguyên, những vấn đề khác không thể giải quyết một lần và cũng không chỉ ở một.
Tham luận tại hội thảo, các nhà khoa học đã bàn về vấn đề và thách thức đối với an ninh môi trường biển, an toàn và an ninh hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Chia sẻ các bài học kinh nghiệm làm cơ sở cho việc xây dựng một biển Đông xanh.
Đề xuất các sáng kiến và các giải pháp xanh để đảm bảo an ninh môi trường, an toàn và an ninh hàng hải và hàng không trên Biển Đông.
Trong bối cảnh hậu phán quyết của Tòa trọng tài quốc tế, tăng cường và mở rộng mạng lưới nghiên cứu khoa học biển về Biển Đông.
Giữa các nhà khoa học Việt Nam và cộng đồng khoa học quốc tế.
Để bảo vệ về vấn đề về biển thì cần phải có những cái nghiên cứu và tìm hiểu kỹ về biển đảo.
Cũng như là kết hợp với cả các quốc gia lân cận. Protect the oceans.
Ví dụ như là Nhật Bản là một nước rất là có kinh nghiệm và có nhiều cái nghiên cứu về vùng biển.
Để có thể giải quyết được những cái vấn đề này.
Lợi nhuận của các nước ngoài Biển Đông thông qua cái tự do hàng hải đi qua Biển Đông.
Và cái môi trường Biển Đông bị mất ấy, tức là nó tác động rất mạnh đến các cái vấn đề kinh tế.
Và đồng nghĩa với nó là đến vấn đề an ninh quốc gia mà đã bắt đầu từ vấn đề môi trường.
Hội thảo là cơ hội để tăng cường và mở rộng mạng lưới nghiên cứu khoa học về Biển Đông.
Giữa các nhà khoa học Việt Nam với cộng đồng các nhà khoa học quốc tế.
Tại hội thảo, nhiều tư liệu, hình ảnh về môi trường Biển Đông và hoạt động nghiên cứu.
Bảo vệ môi trường biển của Hải Phòng được trưng bày giới thiệu.